Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã diễn ra hội nghị phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo đảm an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên.
Đồng chí Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên, đồng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên Trần Lưu Quang nhấn mạnh.
Trong những năm qua, quán triệt thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước với sự vào cuộc của các bộ ngành, các tỉnh Tây Nguyên.
Sự tham gia tích cực của nhân dân, kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên có bước phát triển tích cực, giá trị văn hóa các dân tộc được bảo tồn, kế thừa và phát huy thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân được củng cố, an ninh trật tự được bảo đảm.
Tuy nhiên, phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên vẫn chưa tương xứng với vị trí, vai trò tiềm năng lợi thế của vùng.
Để phát triển bền vững Tây Nguyên, người dân có cuộc sống ấm no hạnh phúc, củng cố vững chắc an ninh quốc phòng theo đúng mục tiêu, yêu cầu nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định ban hành đề án phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm rất đặc biệt về mọi mặt đối với địa bàn các tỉnh Tây Nguyên, đã ban hành nhiều nghị quyết, kết luận.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các ban, bộ, ngành, địa phương thống nhất, đồng lòng, hành động quyết liệt, thực hiện cho được các quan điểm chỉ đạo, tập trung mọi biện pháp, nguồn lực, nỗ lực thực hiện có hiệu quả các chủ trương, giải pháp mới, đột phá để thực hiện các mục tiêu cụ thể trong đề án.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cấp ủy, chính quyền, cán bộ, đảng viên các tỉnh Tây Nguyên huy động sức mạnh tổng lực thực hiện đề án, tận dụng các lợi thế để biến thành cơ hội phát triển, tự lực tự cường vươn lên.
Cấp ủy, chính quyền các tỉnh phụ cận phối hợp chặt chẽ với các tỉnh Tây Nguyên trong triển khai đề án của chính phủ, tăng cường hợp tác, liên kết phát triển du lịch, hệ thống hạ tầng giao thông, thu hút đầu tư, khai thác hiệu quả điều kiện tự nhiên, nguồn nhân lực, sinh thái sẵn có độc đáo của Tây Nguyên. Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam
Tỉnh Quảng Ninh xác định hiện đại hóa là yêu cầu tất yếu đặt ra cho lực lượng kỹ thuật hình sự theo xu thế phát triển của xã hội và nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12.
Đây cũng là một trong những lực lượng được định hướng tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2025 theo chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hiện nay, cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ thì hoạt động tội phạm công nghệ cao ngày càng diễn ra tinh vi, khó lường.
Trong khi đó, biên chế của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ninh còn ít, một giám định viên đang phải đảm nhiệm nhiều hơn một phần việc.
Số lượng yêu cầu giám định trong một vụ việc ngày càng nhiều, thời gian gấp để kịp phục vụ điều tra.
Ngoài giám định, lực lượng này còn phải thực hiện công tác khám nghiệm hiện trường, kỹ thuật phòng chống tội phạm. Khối lượng, áp lực công việc là rất lớn.
Thực tế này đòi hỏi quyết tâm cao, khắc phục mọi khó khăn, linh hoạt và sáng tạo trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đại úy Bùi Thế Cường là cán bộ phụ trách kỹ thuật hình sự duy nhất ở công an huyện Hải Hà.
Vốn là điều tra viên của đội, nhưng do thiếu cán bộ làm công tác kỹ thuật hình sự ở địa bàn miền núi hải đảo này, mà anh đã chuyển hẳn sang làm công tác giám định.
Gắn bó với công việc này hơn 5 năm qua, với anh, đây là yếu tố rất quan trọng trong quá trình điều tra, nên không ngừng nâng cao khả năng chuyên môn để có thể đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác. Thì chúng tôi cũng thường xuyên là cũng học.
Lực lượng kỹ thuật hình sự Quảng Ninh đã gần như hoàn thành tất cả các phần việc theo phân cấp của Bộ và chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh theo tinh thần nghị quyết số 12, được Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đánh giá là chủ động, tổ chức được nhiều công trình phần việc, đẩy nhanh tiến độ hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự, hoàn thành lộ trình này sớm hơn so với công an các tỉnh thành trong cả nước.
Điều này cho thấy sự quyết tâm, tính chủ động của cấp ủy Đảng khi chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết.
Trong bối cảnh đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, việc tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng được xác định là yếu tố quan trọng nhất.
điều này cho thấy sự quyết tâm tính chủ động của cấp ủy đảng khi chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết